Tại Hà Nội đã diễn ra lễ trao giải thưởng chất lượng quốc gia và giải thưởng chất lượng quốc tế châu Á Thái Bình Dương năm 2018.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam tới dự buổi lễ.
Giải thưởng chất lượng quốc gia là giải thưởng duy nhất về chất lượng, tôn vinh các doanh nghiệp đạt thành tích xuất sắc.
Trong việc nâng cao chất lượng sản phẩm, dịch vụ, năng lực cạnh tranh và hiệu quả hoạt động.
Hội nhập với kinh tế khu vực và thế giới.
Với việc đáp ứng các tiêu chí, trong đó chú trọng áp dụng công nghệ tiên tiến để nâng cao chất lượng sản phẩm. Năm
Năm hai nghìn mười tám có 75 doanh nghiệp đạt giải, trong đó 22 giải vàng và 53 doanh nghiệp giải chất lượng quốc gia.
Trong số này có hai doanh nghiệp đạt giải thưởng chất lượng quốc tế châu Á Thái Bình Dương.
Việc tham dự giải thưởng giúp doanh nghiệp có điều kiện học hỏi, đánh giá và cải tiến. Khi chiếc giường có thông tin vào khoảng đầu tháng
Một cách toàn diện các hoạt động quản lý, chất lượng sản phẩm.
Đây cũng là cơ hội để các doanh nghiệp đạt giải thưởng quảng bá thương hiệu sản phẩm.
Góp phần nâng cao khả năng cạnh tranh trong thời kỳ hội nhập kinh tế quốc tế.